Tối ngày 30 tháng 8, Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa thông báo tạm ngừng tiếp nhận.
Cấp giấy nhận diện có mã QR cho các xe vận tải hàng hóa, xe chở công nhân, chuyên gia.
Việc dừng cấp giấy nhận diện có mã qr sẽ áp dụng cho phương tiện vận tải hàng hóa.
Vận chuyển công nhân chuyên gia thông qua các đơn vị đầu mối.
Các đơn vị chủ phương tiện vận tải hàng hóa thực hiện việc đăng ký sử dụng giấy nhận diện.
Có mã qr thông qua địa chỉ https://vantải.grvn.gov.vn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc đăng ký để nhận giấy nhận diện này được thực hiện tự động.
Các sở giao thông vận tải không phê duyệt như trước đây.
Đối với các xe chở công nhân, chuyên gia, doanh nghiệp không được cấp mã qr.
Phải có một người ngồi trên xe có giấy đi đường theo quy định.
Người ngồi trên xe phải có giấy tờ chứng minh cùng cơ quan, công ty, doanh nghiệp.
Người điều khiển phương tiện.
Và người đi cùng trên phương tiện phải thực hiện khai báo y tế qua địa chỉ https://suckhoe.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trước khi tham gia giao thông, phòng ngừa ủn tắc giao thông, góp phần phòng chống dịch covid mười chín.